Theo dự báo thì chiều ngày mai mùng 2 tháng 11, áp thấp nhiệt đới sẽ đổ bộ vào tỉnh Cà Mau.
Sức gió vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Áp thấp nhiệt đới này trùng với thời điểm cơn bão số 5, bão Linda.
Càn quét qua miền biển Cà Mau nhiều năm trước, gây nhiều tổn thất nặng nề về người và tài sản của bà con nơi đây.
Trước tình hình trên, ngay trong sáng nay ngày 1 tháng 11.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau đã họp khẩn để triển khai các phương án ứng phó, hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Theo dự báo, rạng sáng ngày mai, áp thấp nhiệt đới sẽ tiến vào mũi Cà Mau, sau đó di chuyển theo hướng ra đảo Thổ Chu của tỉnh Kiên Giang.
Ngoài gây rông gió mạnh, áp thấp nhiệt đới có thể làm nước biển dâng cao từ 1,6 đến 2,2 mét.
Ảnh hưởng đến các cụm dân cư ven biển, ven cửa sông và các công trình, hạ tầng sản xuất ven biển.
Làm ngập úng lúa, hoa màu, ngập tràn bờ bao, đê bao, đầm tôm và gây tràn toàn bộ hệ thống đê điều ven biển.
Trong tổng số hơn 4.600 tàu cá của tỉnh Cà Mau, chỉ còn 464 tàu với 2.644 người đang hoạt động trên biển.
Trong đó đã bắt liên lạc được với 288 tàu.
Số tàu còn lại đang được các cơ quan chức năng tỉnh tìm mọi cách để hướng dẫn cách thức tránh.
Trú nhằm giảm thiểu thấp nhất rủi ro có thể xảy ra.
Đồng thời nghiêm cấm các tàu ra khơi kể từ 18 h ngày 1 tháng 11.
Bảo đảm hoạt động của đội tàu cứu hộ và các phương án di rời dân ra khỏi vùng ảnh hưởng.
Cũng như các phương án bảo vệ tài sản, hoa màu, thủy sản của người dân.